Lễ hội Tây Thiên, một trong ba lễ hội lớn nhất miền Bắc, đã được khai mạc vào ngày hôm nay ngày 23 tháng 3.
Thu hút hàng vạn du khách thập phương đến với xã Đại Đình, huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc để tham quan, vãng cảnh.
Lễ hội Tây Thiên hàng năm được tổ chức nhằm khơi dậy các giá trị văn hóa truyền thống.
Chuẩn mực giá trị văn hóa, đạo đức, đạo lý uống nước nhớ nguồn, lòng tự hào.
Tính tự tôn dân tộc trong đấu tranh dựng nước và giữ nước của ông cha.
Không gian lễ hội mang đậm bản sắc các nghi lễ truyền thống và dấu ấn văn hóa đặc trưng của cộng đồng dân tộc Sán Dìu.
Ngoài phần nghi lễ, Hội Tây Thiên còn có nhiều hoạt động văn hóa khác như giao lưu hát chầu văn, hát soạn cô.
Tương truyền Tây Thiên là nơi thờ quốc mẫu Lăng Thị Tiêu, người được Hùng Chiêu Vương thứ bảy lập làm chính vương phi.
Có công giúp vua dẹp giặc, mở mang bờ cõi, thống nhất Giang Sơn, dạy dân trồng lúa, giữ lửa trong buổi bình minh của dân tộc.
Lễ hội Tây Thiên.
Sẽ kéo dài đến hết ngày 25 tháng 3.